Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án phát triển hệ trí thức Việt số hóa.
Theo quyết định số 677 QĐ-TTg ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Đây là đề án nhằm thực hiện các quy định của Luật Khoa học và Công nghệ năm 2000.
Về việc phổ biến kiến thức khoa học và công nghệ theo chỉ thị số 16 CTTG.
Ngày 4 tháng 5 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường năng lực tiếp cận.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Một trong những mục tiêu đề án đưa ra là hỗ trợ cho giáo dục đào tạo.
Đổi mới sáng tạo và các lĩnh vực liên quan trực tiếp đến đời sống của người dân.
Như pháp luật, y tế, kỹ thuật sản xuất.
Để làm được điều này thì tiêu chí phổ cập tin học tới mọi người dân là vô cùng quan trọng.
Đây cũng là yêu cầu đặt ra với ngành tin học Việt Nam trong thời gian tới.
Trong cuộc cách mạng 4.0, tin học đóng vai trò quan trọng.
Chính là cầu nối để giúp mỗi người dân, doanh nghiệp, cơ quan có thể tham gia vào môi trường mạng.
Qua đó khai thác thông tin nhằm phục vụ cho các nhu cầu của cuộc sống.
Cũng như lao động sản xuất và xây dựng phát triển đất nước.
Theo tôi nghĩ thì bây giờ là đang là kỷ nguyên công nghệ.
4.0, thế nên là công nghệ nó góp phần rất lớn trong việc phát triển kinh tế rồi là chính trị của đất nước.
Nên là việc giới trẻ đang học tin học là rất quan trọng với đất nước.
Công nghệ thông tin thì được áp dụng trong rất nhiều lĩnh vực.
Kể cả kinh tế, giáo dục, y tế, chính trị thì tất cả đều có thể áp dụng thông tin vào.
Công nghệ thông tin thì hiện tại là rất có vai trò rất là quan trọng, cực kỳ quan trọng đối với, đặc biệt là đối với giới trẻ.
Bởi nó giúp gắn kết tất cả mọi người, tất cả mọi tầng lớp, có thể giúp cho mọi người nắm bắt được thông tin một cách nhanh nhạy nhất.
Đối với người nông dân thì lại càng bây giờ là rất là quan trọng.
Bởi vì sẽ góp phần cho người nông dân.
Có thể nắm bắt được các cái kỹ thuật mới tiên tiến và có thể quảng bá được cái hình ảnh sản phẩm của mình làm ra một cách nhanh hơn, thuận lợi hơn.
Trước nhu cầu tiếp cận thông tin từ môi trường mạng của mỗi người dân.
Và nhằm cụ thể hóa mục tiêu đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin của Việt Nam.
Không bỏ lỡ cơ hội phát triển đất nước trong cuộc cách mạng số.
Trong bài phát biểu giao nhiệm vụ cho Hội Tin học Việt Nam tại Đại hội lần thứ 8.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Cũng đã chỉ rõ, ngay trong thời gian tới.
Hội cần tập trung trí tuệ, bàn bạc giải pháp thay đổi cách thức tổ chức hoạt động hội.
Để nâng cao chất lượng và hiệu quả cả về chiều rộng và chiều sâu.
Nghiên cứu đề xuất với chính phủ các giải pháp về lĩnh vực tin học kịp thời và hiệu quả.
Xây dựng và tổ chức được những hội thi về tin học chất lượng và uy tín trong cộng đồng.
Đặc biệt, cần quan tâm đến mục tiêu phổ cập tin học đến tất cả người dân trong xã hội.
Đây vừa là cơ hội cũng là thách thức to lớn.
Đặt lên vai những người làm tin học nước nhà.
Thuận lợi là sự quan tâm của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đang từng bước được thể chế hóa thành những vấn đề luật pháp.
Và chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Đặc biệt chính phủ lần này là chính phủ kiến tạo phát triển.
Khó khăn là chúng ta, cái điều kiện của chúng ta vẫn còn những cái hạn chế.
Đặc biệt là cái mức độ mà nhân dân, toàn thể xã hội tiếp cận được với công nghệ thông tin thì vẫn còn hạn chế.
Đây là cách thức đưa tin học về với vùng đồng bào dân tộc thiểu số thông qua điểm bưu điện văn hóa xã tại vùng cao Hà Giang.
Những đôi bàn tay nhỏ bé chỉ quen với việc cầm bút, cầm phấn và làm việc phụ giúp gia đình, giờ đây đã được cầm đến con chuột, gõ lên bàn phím máy tính.
Kiến thức các em thu lượm được không chỉ là những bài giảng trên lớp, lời dạy dỗ của cha mẹ ở nhà mà các em học sinh này còn có thể tham gia học trực tuyến.
Nghe những âm thanh sống động trên màn hình máy tính.
Và tiếp thu kiến thức vô tận trên môi trường mạng.
Còn với người nông dân này, tin học cũng là kho kiến thức mới mẻ, đáp ứng nhu cầu và khao khát ứng dụng khoa học kỹ thuật để giúp gia đình thoát khỏi đói nghèo.
Nhà tôi thì muốn phát triển nuôi kinh tế dê, nhưng mà thấy bạn bè xung quanh bảo là ở bên xã cái bưu điện gì đấy có cái mô hình chăn nuôi ở bên trang máy tính ấy.
Google gì đấy mình cũng không biết đâu, mình xem.
Thấy vào đến xã thì thấy hỏi cán bộ xã thì nó đưa vào mình nhập vào máy, máy anh không biết bấm.
Vào xem thì thấy hiệu quả.
Nên tôi cũng rất muốn xem xong về để phát triển kinh tế đàn dê giống như trên máy máy tính ạ.
Giải bài toán phổ cập tin học cho mỗi người dân, đặc biệt là người cao tuổi, người dân sinh sống tại vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Giúp họ không chỉ biết cách sử dụng tin học mà còn có thể khai thác, ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ cuộc sống và sản xuất thì vẫn là bài toán khó ở Việt Nam.
Để từng bước giải được bài toán này, ngành tin học trong nước cũng cần xây dựng kế hoạch với những mục tiêu cụ thể.
Doanh nghiệp làm trụ cột kết hợp với các tổ chức nghiên cứu, đào tạo và lĩnh vực quản lý để thực sự đưa cái hoạt động đổi mới sáng tạo, hoạt động khởi nghiệp.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin được phát triển mạnh mẽ hơn.
Tập hợp trí tuệ của cộng đồng khoa học trong lĩnh vực công nghệ thông tin để tư vấn phản biện cho Đảng, Nhà nước phải tham mưu được một cái chiến lược tối ưu nhất mà thuận lợi nhất.
Phải làm thế nào để cho mọi người, từ người nông dân cho đến trẻ em có thể tiếp cận đến công nghệ thông tin.
Đất nước chúng ta thể bước vào một cái kỷ nguyên số hóa và cuộc cách mạng công nghiệp thứ tư nó có cơ sở vững chắc.
Phù hợp với đặc điểm điều kiện phù hợp Việt Nam để chúng ta có thể tiến kịp với các nước phát triển.
Cuộc cách mạng 4 kết nối các mạng thông tin với nhau và kết nối vào với một hệ thống hoạt động thông minh.
Và chỉ khi thành thạo các kỹ năng tin học thì con người mới có thể tham gia và thu lại lợi ích từ cuộc cách mạng này.
Do đó, cùng vai trò tiên phong trong việc truyền tải kiến thức tin học đến từng người dân, cũng cần sự nhiệt huyết của mỗi cá nhân tham gia tổ chức thực hiện.
Nếu như ta đem máy tính về khắp nơi để cho các vùng sâu vùng xa rồi là phổ biến đến các làng, các xã, các hộ.
Nếu mà làm cái chủ trương đấy thì đấy là một chủ trương chúng tôi sẽ hết sức ủng hộ.
Là một thành viên của hội thì tôi thấy rằng là những cái kiến thức và cũng như những cái thông tin thu thập được từ cuộc sống cũng như là những cái việc mình triển khai cho khách hàng.
Thì sẽ tổng hợp lại để hội có thể lấy đấy làm những cái tư liệu để có thể phát triển những cái phần mềm.
Nó phù hợp với con người và cách sử dụng tại Việt Nam mình.
Đây là một cái con đường mà chúng tôi cũng đang theo đuổi và chúng tôi tin rằng nó sẽ ngày càng phát triển lớn mạnh.
Đối với một thanh niên trẻ thì với tâm huyết và nhiệt huyết của mình thì tôi sẽ cố gắng hết sức của mình đóng góp cho các phong trào hoạt động của hội.
Và cũng đẩy mạnh các cái.
Công tác tuyên truyền đối với tất cả mọi người, nhất là đặc biệt là các giới trẻ để mọi người nắm hiểu được cái ý nghĩa quan trọng của cái việc thúc đẩy phát triển cái sự nghiệp công nghệ thông tin truyền thông.
Để thúc đẩy cho thành phố, cho đất nước có thể phát triển hơn nữa.
Với những quyết tâm của cả chính phủ, những nhà hoạch định chính sách và hàng vạn hội viên của mạng lưới tin học trải rộng khắp từ các doanh nghiệp.
Công nghệ thông tin lớn hàng đầu cả nước.
Và các kỹ sư tin học đang công tác tại các tỉnh, thành phố, quận, huyện, xã, phường.
Hy vọng đây chính là những hạt nhân sung kích nòng cốt trong việc phổ cập kiến thức, kỹ năng sử dụng thành thạo tin học về với từng người dân trong thời gian tới.
Để ngành tin học Việt Nam khẳng định được mình và bắt kịp xu thế phát triển như vũ bão của nền công nghệ thông tin trên thế giới.
Bên cạnh những thể chế, chính sách, sự nỗ lực của mỗi doanh nghiệp, sự vào cuộc tích cực của mỗi kỹ sư tin học.
Thì đó còn là sự chủ động của mỗi người dân trong việc tự trau dồi kiến thức về tin học để ứng dụng một cách khoa học và sáng tạo vào lĩnh vực làm việc của mỗi cá nhân.
Chỉ khi đồng bộ và chủ động được tất cả những điều đó thì cuộc cách mạng 4.0 mới đem lại những cơ hội và điều kiện thuận lợi tốt cho mỗi người dân, doanh nghiệp và đất nước.
Những thông tin vừa rồi của vấn đề hôm nay đã khép lại chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần tới.